Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Mới đây, theo thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, tài khoản Facebook Nguyễn Đức Kim Long đã đăng tải, chia sẻ clip có hình ảnh một người được đưa vào phòng cấp cứu và ghi thông tin mô tả là tiêm vaccine Sinopharm tại trường tiểu học Lê Lợi, thành phố Uông Bí.
Chỉ sau đó ít phút, nhiều tài khoản khác trên Facebook cũng đã chia sẻ lại clip này, khiến cho nhiều người dân Uông Bí hoang mang, lo lắng.
Nhanh chóng vào cuộc xác minh, lực lượng chức năng thành phố Uông Bí khẳng định đây là thông tin sai sự thật, bịa đặt, không có cơ sở, thiếu chính xác.
Và gây hoang mang dư luận.
Bởi trong đợt tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho người dân, trường tiểu học Lê Lợi không được chưng dụng làm điểm tiêm chủng cho người dân.
Và trong 2 ngày tổ chức đợt cao điểm tiêm chủng với hơn 41.800 mũi vaccine đều đảm bảo an toàn.
Tìm hiểu thông tin trên clip được biết, đây là hình ảnh được người dân ghi lại tại xã Lê Lợi, thành phố Hạ Long.
Trong quá trình sàng lọc trước khi tiêm vaccine, anh PVC sinh năm 1974, xã Lê Lợi, có tiền sử bệnh động kinh nên đã bị co giật.
Trước tình huống đó.
Các lực lượng chức năng đã ngay lập tức đưa anh C đến phòng y tế của xã để tiến hành sơ cứu.
Sau khi phục hồi, anh PVC đã được gia đình đưa về nhà an toàn.
Số vaccine triển khai được trong tuần thần tốc tiêm chủng, gần bằng 6 tháng trước cộng lại.
Dữ liệu trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, đến sáng 17 tháng 9, Hà Nội đã tiêm được hơn 6,25 triệu liều vaccine COVID-19.
Trong đó, 5,57 triệu mũi một và gần 682 mũi hai.
Số liệu này bao gồm vaccine được tiêm bởi các viện.
Bệnh viện, đơn vị trung ương trên địa bàn và ngành y tế Hà Nội.
Như vậy, với dân số từ 18 tuổi trở lên là 5,75 triệu người, như công bố trên cổng thông tin tiêm chủng.
Đến nay, đã có gần 97% người dân Hà Nội đã được tiêm vaccine covid mười chín ít nhất một mũi.
Tại cuộc họp chiều qua, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao kết quả công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố thời gian qua.
Nổi bật là đã tiêm phòng 100% cho người dân có đủ điều kiện.
Trong 8 ngày.
Từ ngày chín đến ngày 16 tháng 9.
Ngành y tế Hà Nội đã tiêm lượng vaccine cao gần bằng 6 tháng trước cộng lại.
Để phục vụ cho Hà Nội thực hiện chiến dịch tiêm chủng.
Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã liên tục có quyết định giao cấp vaccine cho Hà Nội.
Chỉ một tuần có ba đợt giao cấp với hơn 2,3 triệu liều.
Thực nhận về kho của CDC Hà Nội là hơn 1,8 triệu liều.
tính tới hết ngày mười sáu tháng chín
Ngành y tế Hà Nội tiêm được 5 253 449 mũi vaccine covid mười chín cho người dân.
Trong đó mũi một là bốn tám trăm linh.

mũi hai là bốn trăm mười tám hai trăm bảy mươi một
Trong tuần thần tốc tiêm chủng.
Dây chuyền tiêm trên địa bàn thành phố hoạt động liên tục.
Các điểm tiêm chủng đều mở tối đa công suất.
Cao nhất ngày mười hai tháng 9 tiêm 573 mũi.
Trong 2 ngày từ 15 đến 16 tháng 9, Hà Nội tổ chức tiêm hơn 290 mũi.
Riêng ngày 16 có gần 127 mũi.
Trong đợt đầu tiên phân bổ vaccine.
Hà Nội được cấp khoảng 8 liều AstraZeneca.
Mũi tiêm đầu tiên được tiến hành tại điểm tiêm bệnh viện Thanh Nhàn hôm 9 tháng 3.
Hai nhóm ưu tiên là người làm trong các cơ sở y tế và người tham gia phòng chống dịch.
Những người tiếp xúc trực tiếp với nguồn bệnh.
4 tháng sau, ngày 21 tháng 7, thành phố ban hành phương án tiêm vaccine diện rộng.
Với mục tiêu tiêm 200.000 mũi mỗi ngày.
Tại thời điểm này, toàn thành phố tiêm được trên 210 mũi.
Chủ yếu là lực lượng tuyến đầu, công nhân và nhóm ưu tiên khác.
Chiều 8 tháng 9, sau 47 ngày giãn cách xã hội.
Song số ca mắc vẫn duy trì ở mức cao, có ngày lên tới hơn 100 ca.
Cùng nhiều ổ dịch phức tạp, Hà Nội ban hành kế hoạch tiêm chủng vaccine, xét nghiệm diện rộng.
Lúc này, ngành y tế thủ đô tiêm được 2 888 600.
Trong đó có 2 570 866 mũi 1, 317 777 mũi 2.
Sở Y tế báo cáo tỷ lệ người trên mười tám tuổi được tiêm vaccine ít nhất một mũi là gần 40.
Như vậy, tính riêng số người tiêm vaccine mũi một.
Được tiêm bởi ngành y tế thủ đô. Trong 8 ngày qua, số mũi tiêm hơn 2,3 triệu.
Gần bằng 6 tháng trước đó trên 2,5 triệu.
Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, Hoàng Mai, Hà Nội mới đây đã yêu cầu người dân ký cam kết.
Nếu từ chối tiêm chủng thì phải chịu trách nhiệm trước pháp luật nếu là nguyên nhân làm lây lan dịch bệnh.
Văn bản trên của phường Hoàng Liệt nêu, đối với những trường hợp trong độ tuổi nhưng từ chối tiêm chủng.
Yêu cầu người dân ký cam kết với Ủy ban nhân dân phường về việc không thực hiện tiêm chủng.
Nêu rõ lý do và cam kết chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật nếu là nguyên nhân làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Liên quan đến văn bản này, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng quốc gia nhấn mạnh, tiêm vaccine covid mười chín là quyền lợi của mỗi người.
và cũng là trách nhiệm với cộng đồng. Mỗi người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành việc tiêm chủng.
Để cộng đồng có miễn dịch, được bảo vệ an toàn.
Người được tiêm chủng đầy đủ sẽ giảm nguy cơ lây bệnh. Nếu không may lây nhiễm thì cũng tránh nguy cơ diễn biến nặng, tử vong.
Vì vậy mỗi người dân đừng bỏ lỡ cơ hội bảo vệ mình, bà Hồng nói.
Tương tự, một chuyên gia trong lĩnh vực tiêm chủng cũng thông tin thêm.
Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm quy định cơ quan chức năng có quyền yêu cầu bắt buộc.
Người trong diện cần tiêm chủng đi tiêm chủng, đặc biệt là ở vùng dịch.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, cơ quan chức năng chỉ khuyến khích người dân đi tiêm chủng để bảo vệ sức khỏe.
Chưa xử phạt người từ chối tiêm chủng.
Trao đổi thêm dưới góc độ luật pháp, luật sư Trịnh Thị Việt Kiều, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Việc tiêm chủng vaccine phòng chống covid mười chín như hiện nay là quyền lợi của người dân, người dân được tiêm.
Trong tình huống nếu thuộc diện được tiêm mà từ chối tiêm, thì khi làm phát tán.
Lan truyền dịch bệnh đương nhiên phải chịu trách nhiệm theo pháp luật hiện hành.
Việc ký cam kết hay không để không làm ảnh hưởng đến việc phải chịu trách nhiệm, luật sư nhấn mạnh.
Theo luật sư, hiện nay chưa có quy định bắt buộc toàn bộ người dân phải tiêm vaccine covid mười chín.
Thực tế, cơ quan chức năng vẫn đang thực hiện khuyến khích người dân đi tiêm chủng để bảo vệ sức khỏe.
Tuy nhiên, trong trường hợp dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp, cơ quan y tế có thẩm quyền sẽ yêu cầu.
Người dân tại một số khu vực nhất định phải tiêm, mà nếu người đó từ chối, không chịu tiêm chủng thì mới bị xử phạt.
Điểm a khoản 2.
Điều 9, Nghị định 177/2020 NDCP ngày 28 tháng 9 năm 2021 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế với hành vi.
Vi phạm quy định về sử dụng vaccine, sinh phẩm y tế, cụ thể là không sử dụng hoặc cản trở việc sử dụng vaccine.
Sinh phẩm y tế đối với các bệnh có vaccine, sinh phẩm y tế phòng bệnh, trong trường hợp có nguy cơ mắc bệnh truyền nhiễm.
Tại vùng có dịch hoặc đến vùng có dịch theo yêu cầu, hướng dẫn của cơ quan có thẩm quyền sẽ bị phạt tiền.
Từ 1 triệu đồng đến 3 triệu đồng.
Do đó, trường hợp từ chối tiêm vaccine covid mười chín theo yêu cầu của cơ quan y tế có thẩm quyền, trừ trường hợp có lý do chính đáng như.
Phụ nữ mang thai hoặc đang cho con bú, người có sức khỏe không đảm bảo để được tiêm vaccine COVID-19 thì sẽ bị xử phạt theo quy định trên.
Ngoài ra căn cứ vào khoản 4, điều 23 Luật xử lý vi phạm hành chính năm 2012, mức tiền phạt với vi phạm nêu trên là mức trung bình.
Của khung tiền phạt 2 triệu đồng. Nếu có tình tiết giảm nhẹ thì mức tiền phạt có thể giảm xuống.
Nhưng không được thấp hơn 1 triệu đồng. Nếu có tình tiết tăng nặng, mức tiền phạt có thể tăng lên nhưng không được vượt quá 3 triệu đồng.
Đồng thời, trường hợp không chịu tiêm vaccine covid mười chín mà dẫn đến bị nhiễm bệnh, lây nhiễm bệnh cho người khác thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo Điều 240 Bộ Luật Hình sự năm 2015, đối với tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Khung hình phạt thấp nhất là bị phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Cao hơn thì có thể bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại